Thanh thiếu niên tụ tập trên cầu vượt dành cho người đi bộ trên phố Hồ Tùng Mậu.
Đã bị Ủy ban nhân dân phường Mai Dịch, quận Cầu Giấy, Hà Nội đưa về trụ sở công an phường.
Vì vi phạm quy định về phòng chống dịch bệnh trong tối và đêm ngày 9 tháng 7.
Trong số này có không ít em là học sinh, sinh viên của các trường đại học cao đẳng trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Trước đó, sau khi rà soát nắm tình hình, lực lượng chức năng phường với hơn 30 cán bộ.
Đã thành lập hai tổ công tác chốt chặn hai bên đầu cầu để thống kê, kiểm soát, xác nhận các hành vi vi phạm.
Sau khi sàng lọc các trường hợp vi phạm về phòng dịch đã được lực lượng chức năng dùng xe chuyên dụng.
Đưa về trụ sở để khai thác thông tin, xử lý theo quy định.
Trong tổng số 51 trường hợp thanh thiếu niên vi phạm, đến nay lực lượng chức năng đã hoàn thành.
Việc khai thác thông tin, tiến hành lập biên bản xử lý 21 trường hợp với số tiền 42 triệu đồng.